Là một trong các địa phương đứng top đầu của tỉnh thực hiện tốt chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp với 6 sản phẩm đạt 3 tới 4 sao.
Theo đó, huyện Tháp 10 đã và đang phát huy tốt tiềm năng bản địa, góp phần tạo động lực phát triển kinh tế nông thôn của địa phương.

Chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp được huyện Tháp 10 khởi xướng từ cuối năm 2000.
Xác định đây là một trong những nội dung quan trọng để giúp nâng cao đời sống người dân, nhất là vùng nông thôn, trên nền tảng phát huy nội lực sẵn có ở địa phương.
Theo đó, ngay từ khi bắt đầu, Tháp 10 đã tranh thủ triển khai cũng như lồng ghép thật khéo léo cùng với các chương trình đã thực hiện như chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới, đề án tái cơ cấu nông nghiệp và chương trình khởi nghiệp.
Tuy chỉ mới hơn một năm thực hiện, nhưng chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cớp đã đón nhận được sự quan tâm, đồng thuận của các cấp, các ngành, đặc biệt là các chủ thể hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn huyện.
Mình nghĩ đây cũng là một thước đo để mà phát triển và định dạng dòng sản phẩm mà hàng hóa Việt Nam, mà nhất là đặc sản vùng miền nói chung và mỗi làng một sản phẩm nói riêng, thì đó cũng là một cái hướng đi tốt để.
Thứ nhất là nó phân loại được.
Cái sản phẩm đó đặc thù của quê hương ở đâu.
Cái thứ hai nữa là cái định dạng sản phẩm đó để phù hợp về sau, ví dụ truy xuất nguồn gốc rồi tất cả các thứ khác nữa.
Tính đến nay, tỉnh Đồng Tháp cũng như huyện Tháp 10 đã thực hiện nhiều chính sách trong phát triển nhãn hiệu, bao bì sản phẩm, xây dựng mô hình trình diễn kỹ thuật, tổ chức tham quan học tập phương thức quản lý, tổ chức hội thảo chuyên đề của ngành nông nghiệp, các buổi tập huấn về kinh tế hợp tác trên địa bàn huyện.
Bên cạnh, quyện còn hỗ trợ tham gia các cuộc hội chợ xúc tiến thương mại sản phẩm ô cốp, cũng như hướng dẫn cơ sở sản xuất, doanh nghiệp xây dựng câu chuyện sản phẩm bằng các hình thức phù hợp như nhận dạng thương hiệu, video, website, vân vân.
Ngoài ra, trên địa bàn quyện cũng có nhiều hình thức hỗ trợ khác như tạo quỹ đất, giới thiệu nguồn vốn để các cơ sở mở rộng kinh doanh, sản xuất.
Về cái chương trình mà hỗ trợ về vốn để cho các cái sản phẩm này phát triển.
Thì cái vốn mà hỗ trợ cái chương trình OCOP là lồng ghép giữa cái vốn của chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Chủ yếu là để hỗ trợ cho các sản phẩm này là về dây chuyền sản xuất cũng như là các cái công nghệ sản xuất và hoàn thiện các cái quy trình về ví dụ là về an toàn vệ sinh thực phẩm, rồi về cái bảo vệ môi trường.
Giống là dùng tài nguyên dồi dào và phong phú, đồng thời với sự đa dạng về tính năng.
Hầu như không bỏ bất cứ một bộ phận nào, từ bông, lá, gương, ngó.
Vậy nên cây sen hồng sớm được người dân Đồng Tháp nói chung, người dân Tháp Mười nói riêng đã tận dụng và tạo nên nhiều sản phẩm đặc trưng bản địa.
Được nhiều khách hàng gần xa ưa dùng như sen lụa Tháp 10, trà lá sen, trà hoa sen, trà tim sen, sen sấy, sữa sen, bột sen.
Cũng nhờ tài nguyên đầy tiềm năng này nên đã tạo cảm hứng cho nhiều câu chuyện khởi nghiệp được hình thành.
Và câu chuyện khởi nghiệp từ cây sen của anh Ngô Khánh Huy ở thị trấn Mỹ An là một điển hình.
Được điều kiện tiếp xúc với nhiều loại dược liệu xung quanh, mình mới nảy ý định về quê hương làm một cái công ty khởi nghiệp.
Những sản phẩm đầu tay là những sản phẩm gọi là những cái thực phẩm chức năng mà có hỗ trợ điều trị sức khỏe nhiều hơn.
Đầu tiên đó là từ.
Cây sen, từ những cái thân thuộc nhất của cây sen, ví dụ như là lá sen, tâm sen hoặc là gương sen.
Thì ở cây sen thì mỗi loại đều có một cái tác dụng chữa bệnh riêng hết.
Với suy nghĩ đó, rồi anh quyết định gác lại công việc kinh doanh của hai cửa hàng dược đang ổn định.
Anh trở về vùng quê Tháp 10, mạnh dạng khởi nghiệp bằng nguyên liệu bản địa quê nhà.
Tuy thời gian đầu anh gặp khá nhiều khó khăn do thiếu kinh nghiệm, thiếu vốn và chưa nắm bắt thị hiếu thị trường.
Nhưng cũng nhờ sự kiên trì vượt khó của bản thân và đội ngũ công nhân.
Đồng thời nhờ sự hỗ trợ tích cực của chính quyền, các ngành chức năng quyện.
Theo đó đã giúp anh vượt qua giai đoạn khó khăn, sớm trở thành một trong những công ty khởi nghiệp phát triển nhanh.
Chỉ trong vòng 3 năm, đã có 20 dòng sản phẩm chủ yếu từ sen.
Trong đó đã có hai sản phẩm được xếp hạng sản phẩm ô cốp cấp tỉnh là trà hoa sen và trà lá sen Hà Diệp Liên.
Hỗ trợ chính quyền địa phương thì ngoài.
Liên kết vùng trồng nguyên liệu thì chính quyền địa phương cũng hỗ trợ.
Nhất là xúc tiến một số hội chợ thương mại trong và ngoài nước.
Thứ nhất là quảng bá hình ảnh địa phương sen tại Tháp Mười.
Cái thứ hai nữa là giới thiệu những cái sản phẩm mà khởi nghiệp độc đáo của quê hương.
Nhất là vùng đất đặc trưng của sen hồng Đồng Tháp.
Còn hỗ trợ gì một số gói thiết bị hỗ trợ.
Ví dụ như là về thuê mặt bằng để mở công ty, mở nhà xưởng.
Và hỗ trợ liên kết một số nguồn vốn.
Ví dụ như quỹ hỗ trợ khởi nghiệp.
Và hỗ trợ một số nguồn vốn như khuyến công địa phương, chính sách thiết bị máy móc.
Thì nói chung là chính quyền địa phương rất hỗ trợ rất là nhiều.
Ngoài hai sản phẩm trên, huyện Tháp 10 hiện nay có thêm 4 sản phẩm được xếp hạng sản phẩm ô cốp.
Là hạt sen sấy bơ, rượu hồng sen tử, rượu hồng sen tử đặc biệt và trà tim.

Tuy số lượng còn khá khiêm tốn so với rất nhiều sản phẩm bản địa đang có.
Nhưng bước đầu đã tạo nhiều lợi thế cho sản phẩm khi tham gia thị trường.
Dễ được các hệ thống phân phối bán lẻ và người tiêu dùng tin tưởng.
Giúp mở ra hướng phát triển bền vững hơn cho những sản phẩm đặc sản, đặc trưng của địa phương.
Thông qua cái chương trình OCOP thì về phía góc độ của ngành thì cũng nhận thấy là.
Các cái sản phẩm trước đây người ta cũng phát triển và người ta cũng bán ra thị trường.
Thì tuy nhiên là với cái sự tin tưởng của người dân.
Cũng như là cái doanh số bán ra thì nó cũng chưa có đạt cao hài lòng của các doanh nghiệp.
Cũng như các cơ sở sản xuất.
Thì thông qua cái chương trình này thì các sản phẩm đã được tỉnh chấm sao.
Thì người dân người ta tin tưởng hơn và cái sản phẩm bán ra cái doanh số cao hơn.
Cũng như là người dân người ta an tâm về các sản phẩm mà được nhà nước cấp sao.
Dù trong bộ tiêu chí đánh giá xếp hạng sản phẩm chương trình ô cớp được xem là điều kiện khó.
Làm hạn chế các chủ thể tham gia chương trình, nhất là ở giai đoạn khởi đầu.
Tuy nhiên, theo nhận định chung của các nhà quản lý cũng như chuyên gia.
Nếu các sản phẩm có thể vượt qua được những tiêu chí, yêu cầu đưa ra.
Thì sẽ rất thuận lợi trong quá trình kết nối tiêu thụ.
Bởi sản phẩm sẽ được chuẩn hóa cũng như hướng đến tiêu chuẩn chất lượng quốc tế.
Chính những lợi thế này nên thời gian qua, địa phương đã đẩy mạnh tuyên truyền vận động.
Theo đó đã có nhiều cơ sở doanh nghiệp chủ động chuẩn bị các bước.
Để đáp ứng yêu cầu, tiêu chí của chương trình.
Có đi tập huấn về sản phẩm OCOP.
Thì có đăng ký về sản phẩm OCOP.
Nhưng do cảm thấy như sản phẩm mình chưa có đủ những cái điều kiện mà bên OCOP đưa ra.
Nên chưa có đăng ký OCOP hồi năm 2019.
Thì tính năm 2020 này sẽ đăng ký sản phẩm bên OCOP.
Thì cái sản phẩm đăng ký là sản phẩm sữa sen bột.
Năm 2020 này sẽ đăng ký thêm cái sản phẩm OCOP cho sữa sen bột vị cà phê.
Trên địa bàn quyện hiện nay có đến vài chục doanh nghiệp và cơ sở sản xuất.
Trong đó có đến hàng trăm sản phẩm.
Hầu hết đều được sản xuất từ các nguồn tài nguyên bản địa.
Ngoài nguồn nguyên liệu chủ lực là cây sen.
Bên cạnh với những sản phẩm được làm từ ếch, cá sặc rằn, trứng vịt.
Hay những nông sản như gạo, nếp, ớt, mít, nhãn.
Cũng được xem là những sản phẩm tiềm năng đã.
Và đang được địa phương quan tâm, tích cực hướng dẫn.
Thực hiện sản xuất theo tiêu chuẩn của chương trình.
Trải qua hành trình khởi nghiệp đầy khó khăn.
Để trở thành chủ cơ sở muối ớt ngào Ngọc Phú.
Anh Nguyễn Ngọc Phú cũng cho rằng chương trình ô cớp là thật sự cần thiết.
Bởi đây là chương trình sẽ tạo điều kiện tốt.
Để sản phẩm của anh được nâng cao về mặt chất lượng, mẫu mã.
Định dạng thương hiệu cũng như truy xuất nguồn gốc bằng mã vạch.
Một cách nhanh chóng, theo đó tạo niềm tin hơn cho khách hàng.
Chương trình OCOP này rất là phù hợp với thanh niên khởi nghiệp của mình.
OCOP này thì nó truy xuất được cái nguồn gốc, rồi đo lường chất lượng cái sản phẩm của mình.
Nhờ cái chất lượng đo lường chất lượng vậy thì sản phẩm mình được người tin dùng.
Sản phẩm mình sẽ đi xa hơn, rồi mình sẽ bán được nhiều hơn.
Xác định đây là một trong những sản phẩm tiềm năng của quyện.
Vậy nên thời gian qua, bằng nhiều giải pháp và sự phối hợp nhịp nhàng.
Của các chương trình như nông thôn mới.
Khởi nghiệp. Theo đó đã giúp nhãn hiệu muối ớt ngào Ngọc Phú.
Ngày càng được nhiều khách hàng tin dùng.
Đến nay cơ sở phát triển khá hiệu quả, mang lại thu nhập ổn định cho gia đình.
Và tạo thêm nhiều việc làm bán thời gian cho thanh niên nông thôn.
Trên đà phát triển hiện tại, hướng sắp tới anh cũng mong muốn đăng ký.
Vào chương trình ô cớp để sản phẩm tiếp tục nâng cao chất lượng.
Đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng.
Năm rồi thì cũng có chương trình OCOP.
Nhưng mà do cái chương trình mà mới á, ra nó có nhiều cái thời gian nó gấp rút.
Quá rồi ở địa phương mình ở huyện không kịp.
Nên là cái hướng tới thì năm nay là năm 2020.
Mình sẽ hướng lên là cái sản phẩm OCOP.
Ở huyện thì cũng có với anh em cũng có lên gặp.
Cũng nói về thông tin về OCOP á.
Thì mình hướng tới thì mình sẽ được đăng ký vô cái sản phẩm OCOP.
Việc hướng các cơ sở.
Doanh nghiệp sản xuất theo tiêu chuẩn ô cớp.
Cũng góp phần quan trọng vào vấn đề tiêu thụ nguyên liệu bản địa.
Nâng cao giá trị cũng như tạo đầu ra cho sản phẩm của bà con nông dân.
Ngoài ra, chương trình này còn giúp giải quyết việc làm, tạo thu nhập ổn định.
Cho rất nhiều lao động ở nông thôn, góp phần thực hiện tốt chủ trương.
Ly nông không ly hương của tỉnh.
Thấy công việc thì ổn định, với lại không có áp lực gì hết.
Chị em làm chung thì cũng

Theo như mức lương 5 triệu ở quê thì đủ trang trải hai chồng với đứa con sống được.
Còn đi làm xa thì chắc không đủ.
Tại vì đi làm xa tốn tiền nhà trọ, tiền điện nước các thứ.
Nhưng mà đối với quê, ở dưới quê thì cuộc sống mà lương 5 triệu ở đây thì em thấy ổn định đó chị.
Dạ, lương thì theo như mức lương của tụi em ở đây thì khá.

Có thể là trang trải được cuộc sống sinh hoạt cá nhân và gia đình.
Công ty thì có hỗ trợ đầy đủ cho nhân viên về bảo hiểm.
Chế độ ăn uống đầy đủ, có nhà ăn, nhà nghỉ cho công nhân.
Dạ, em mong muốn là công ty của mình phát triển lớn mạnh hơn nữa.
Để bà con nông dân ở đây có công ăn việc làm ổn định trên mảnh đất sen hồng Đồng Tháp này.
Với những kết quả bước đầu đạt được.
Hiện nay quyện đang tăng cường đẩy mạnh triển khai chương trình ô cớp cho tất cả các ngành, các xã.
Các cơ sở sản xuất, tổ hợp tác, hợp tác xã có sản phẩm tiềm năng tham gia chương trình ô cớp.
Tăng cường tập quấn hỗ trợ về đăng ký nhãn hiệu hàng hóa, mã số, mã vạch, truy xuất nguồn gốc.
Và in ấn bao bì sản phẩm cho các sản phẩm tham gia chương trình OCOP theo đúng tiêu chuẩn.
Tiếp tục nâng cao các sản phẩm đã đạt, đồng thời sẽ phát triển thêm 6 sản phẩm theo tiêu chuẩn OCOP trong năm 2020.
Cái bước đi cụ thể của huyện trong năm 2020 cũng như là trong thời gian sắp tới là thứ nhất là mình.
Phải tuyên truyền rộng rãi cho người dân biết là cái chương trình OCOP là như thế nào.
Và cái điều kiện để người ta có thể tham gia cái sản phẩm của ta vào chương trình OCOP là cái gì.
Tiếp đó thì chúng ta sẽ coi trên từng cái sản phẩm đó là nó đang còn hạn chế thiếu sót gì.
Cần bổ sung những cái hồ sơ như thế nào hoặc là cái quản lý chất lượng sản phẩm như thế nào.
Và huyện sẽ lập một cái kế hoạch cụ thể để hỗ trợ cho doanh nghiệp hoặc hỗ trợ cho cơ sở sản xuất.
Hỗ trợ để cho cái sản phẩm đầy đủ và hoàn thiện trong cái bộ hồ sơ quy định của Trung ương.
Để chấm sao và gửi về tỉnh cũng như là gửi về trung ương.
Có thể khẳng định hướng đi cho những sản phẩm bản địa được nâng cao về chuỗi giá trị.
Trở thành thương hiệu đặc trưng dùng miền.
Là một chương trình vô cùng cần thiết và đúng đắn.
Tuy nhiên, để sản phẩm ô cớp phát huy được hiệu quả.
Các địa phương cần lựa chọn đúng sản phẩm chủ lực có lợi thế về chi phí sản xuất và thị trường tiêu thụ.
Xây dựng chiến lược phát triển cụ thể, tránh tình trạng làm theo phong trào, giàn trải.
Và hơn hết, rất cần có cơ chế chính sách khuyến khích, tạo điều kiện cho doanh nghiệp.
Hợp tác xã đầu tư mở rộng, phát triển sản xuất, tổ chức phát triển sản phẩm theo chuỗi.
Luôn điều chỉnh sản phẩm phù hợp nhu cầu thị trường và đáp ứng tiêu chí ô cớp cấp tỉnh cũng như cấp quốc gia.